Thưa quý vị, sáng nay ngày 7 tháng 5, trước khi diễn ra buổi lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính, đồng chí Trương Thị Mai, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Cùng các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến dâng hương.
Tri ân canh hùng liệt sĩ ở chiến trường Điện Biên Phủ.
Trong không khí trang nghiêm, xúc động, Thủ tướng Phạm Minh Chính và các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước đã dành phút tưởng niệm, thành kính tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Quân và dân cả nước đã anh dũng chiến đấu, hy sinh làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là dịp để đồng bào, chiến sĩ cả nước ôn lại truyền thống hào hùng.
bất khuất của quân và dân ta trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thông qua đó nhằm tuyên truyền giáo dục thế hệ trẻ về truyền thống yêu nước, lòng tự tôn, tự hào dân tộc.
Khơi dậy và phát huy tinh thần Điện Biên Phủ, dám nghĩ, dám làm, tiếp tục củng cố niềm tin của nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng, giới thiệu đến nhân dân trong nước, bạn bè quốc tế và cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài hiểu thêm về lịch sử vẻ vang của dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị, sáng nay ngày bảy tháng 5, trong không khí vui mừng.
Khởi tự hào của cả nước, tại thành phố Điện Biên Phủ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng. Thủ tướng Phạm Minh Chính đọc diễn văn tại buổi lễ.
Cùng dự có quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, các tỉnh thành phố.
Buổi lễ còn có sự tham dự của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào, Phó Thủ tướng Campuchia.
Bộ trưởng Bộ Quân đội và Quốc vụ Khanh phụ trách về cựu chiến binh và ký ức chiến tranh của Pháp.
Cùng đông đảo đồng bào, đồng chí từ khắp mọi miền Tổ quốc. Trên cơ sở phân tích, đánh giá kỹ lưỡng, nhận định đúng và rõ tình hình chiến trường, thế và lực của ta, ngày 6 tháng 12 năm 1953, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Bộ Chính trị Trung ương Đảng đã quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ. Để tạo thuận lợi cho trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ, chúng ta đã mở các đợt tiến công chiến lược trên khắp các chiến trường.
Những chiến công vang dội của quân và dân ta trên cả ba miền Bắc Trung Nam vừa tiêu diệt nhiều sinh lực địch.
Vừa giải phóng nhiều vùng đất đai rộng lớn, làm phá sản kế hoạch Nava, buộc địch phải phân tán lực lượng để đối phó.
Tiến hành chiến dịch Điện Biên Phủ, quân và dân ta phải đối mặt với vô vàn khó khăn, thử thách.
Từ công tác bảo đảm bí mật, hậu cần, quân số cho đến vũ khí, trang bị kỹ thuật.
Trong khi đó, địch binh hùng tướng mạnh với vũ khí trang thiết bị hiện đại.
Phát huy cao độ sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc với tinh thần tất cả cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng.
Hàng chục vạn cán bộ chiến sĩ, dân công hỏa tuyến cùng nhân dân các địa phương đã ngày đêm xẻ núi, bạt rừng, xuyên đèo, lội suối.
Mở hàng nghìn km đường giao thông cho bộ đội hành quân, vận chuyển vũ khí, lương thực, hậu cần cho chiến dịch.
Với thế trận chiến tranh nhân dân rộng khắp, với ý chí cứu nước dâng cao như triều dâng thác đổ.
Chúng ta đã hội tụ được sức mạnh tổng hợp vô song, sẵn sàng cho chiến dịch.
Quán triệt sâu sắc sự chỉ đạo của Trung ương Đảng và lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng ủy mặt trận, trực tiếp là Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp, với tư duy quân sự độc đáo.
Sự mưu lược, quyết đoán của một vị tướng tài ba đã sáng suốt quyết định thay đổi phương châm tác chiến.
Từ đánh nhanh, giải quyết nhanh sang đánh chắc, tiến chắc ngay trước giờ mở màn chiến dịch.
Trải qua 56 ngày đêm với tinh thần thép và ý chí chiến đấu quật cường, bền bỉ.
Anh hùng của quân và dân ta, chiến dịch Điện Biên Phủ đã giành thắng lợi vang dội.
Giáng đòn quyết định đánh bại nỗ lực cuối cùng của thực dân Pháp trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định đây là một chiến thắng vĩ đại được ghi vào lịch sử Việt Nam.
Như một bạch đằng, chi lăng của thế kỷ 20 và được ghi vào lịch sử thế giới như một chiến thắng trói lọi.
Góp phần vào cổ vũ phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc của các dân tộc bị áp bức trên thế giới.
Đánh dấu sự sụp đổ của chủ nghĩa thực dân cũ trên toàn cầu.
Thủ tướng nhắc đến niềm tưởng nhớ của toàn Đảng, toàn dân ta với công ơn của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tổng tư lệnh, chỉ huy trưởng của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thủ tướng cũng khẳng định toàn Đảng, toàn dân ta khắc ghi và biết ơn sâu sắc công lao to lớn của các tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng, các thanh niên xung phong cùng toàn thể nhân dân cả nước đã tận tâm tận lực.
Hy sinh góp phần làm nên chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ.
Thủ tướng xúc động nhắc nỗi trăn trở trong nhiều năm tìm kiếm đồng đội.
Nhiều gia đình ngày đêm trông ngóng thông tin về người thân đã hy sinh trên chiến trường.
Khẳng định máu xương của các anh đã hòa vào đất Tây Bắc để có được đất nước Việt Nam giàu đẹp hôm nay.
Diễn văn nhắc sự ghi công của nhân dân Việt Nam với sự giúp đỡ trí tình.
Các nước anh em như Liên Xô, Trung Quốc, các nước Lào, Campuchia và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Đã góp sức cùng nhân dân Việt Nam làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy địa cầu.
Một là xác định đường lối kháng chiến đúng đắn, tiến hành chiến tranh nhân dân, toàn dân, toàn diện.
Vừa kháng chiến, vừa kiến quốc, tạo nên sức mạnh tổng hợp, chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược.
Hai là phát huy tinh thần yêu nước.
Và ý chí quyết chiến, quyết thắng của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Ba là phát huy tinh thần độc lập tự chủ, tự lực, tự cường, chủ động, linh hoạt, sáng tạo.
Xác định đúng lối cách mạng và nghệ thuật quân sự, nghệ thuật chiến tranh nhân dân của Việt Nam.
Bốn là xây dựng và củng cố sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, nòng cốt là liên minh công nhân.
Nông dân trí thức dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Năm là kết hợp chặt chẽ, hài hòa, hiệu quả giữa sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại.
Sức mạnh trong nước với sự ủng hộ, giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Thủ tướng nhắc lại khẳng định của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Sau gần 40 năm tiến hành công cuộc đổi mới.
Và hội nhập quốc tế, Việt Nam đã trở thành nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
GDP bình quân đầu người tăng 58 lần so với thời kỳ đầu đổi mới.
Đạt 4.300 đô la Mỹ vào năm 2023, thuộc nhóm 40 nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Và nhóm 20 quốc gia có quy mô thương mại lớn nhất toàn cầu.
Việt Nam được Liên Hợp Quốc công nhận là một trong những nước đi đầu trong thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ.
Và đang nỗ lực cho các mục tiêu phát triển bền vững.
Từ một nước bị bao vây, cấm vận, đến nay.
Việt Nam đã có quan hệ ngoại giao với 193 nước.
Mở rộng quan hệ kinh tế thương mại với 230 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Và là hình mẫu của hàn gắn và khôi phục vết thương sau chiến tranh.
Tình hình chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được củng cố, tăng cường.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, độc lập chủ quyền quốc gia được giữ vững.
Đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh, gìn giữ được môi trường hòa bình.
Tự hào về Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Về Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, về dân tộc Việt Nam anh hùng.
Nghìn năm văn hiến, phát huy tinh thần chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thời gian tới, chúng ta nguyện tiếp bước dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Chung sức đồng lòng củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tập trung xây dựng nền dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân.

Và xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thực hiện thật tốt chủ trương phát triển kinh tế xã hội là nhiệm vụ trung tâm.
Xây dựng Đảng là then chốt, công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Phát triển văn hóa là nền tảng tinh thần, sức mạnh nội sinh.
Đảm bảo quốc phòng, an ninh là trọng yếu thường xuyên.
Để hiện thực hóa khát vọng xây dựng đất nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa ngày càng giàu.

Phấn đấu đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng, nước ta trở thành nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao. Đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, trở thành nước phát triển thu nhập cao.
Thủ tướng tin tưởng và tự hào với tinh thần Điện Biên Phủ bất diệt.
Những khó khăn được tháo gỡ, những thách thức sẽ vượt qua để viết tiếp những bản hùng ca chiến thắng.
Với tất cả sự quyết tâm, sự kiên trì, bền bỉ, nhiệt huyết, tinh thần tự hào dân tộc.
Tình yêu quê hương, đất nước của các thế hệ hôm nay và mai sau.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao huân chương độc lập hạng nhất.
Tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Nhằm ghi nhận những đóng góp to lớn của Điện Biên trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tối qua ngày 6 tháng 5, Trung tâm Truyền hình Việt Nam khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Phối hợp với tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Hậu phương và tiền tuyến.
Tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa. Chương trình Hậu phương và Tiền tuyến được dàn dựng công phu với ba chương.
Hậu phương của thời kỳ chống Pháp đóng góp cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Hậu phương lớn trong kháng chiến chống Mỹ, là tiền tuyến năm 1965 và tự hào đất mẹ.
9 năm kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp, Thanh Hóa đóng góp sức người sức của.
Để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Năm tiếp theo, Thanh Hóa là tuyến lửa vững chắc bảo vệ vùng trời miền Bắc.
Điển hình là trận chiến bảo vệ cầu Hàm Rồng trong những ngày tháng 4 năm 1965.
Những đóng góp và hy sinh của người dân xứ Thanh trong chiến dịch Điện Biên Phủ được Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định.
Bây giờ tiếng Việt Nam đến đâu, tiếng Điện Biên Phủ đến đó.
Tiếng Điện Biên Phủ đến đâu, đồng bào Thanh Hóa cũng có một phần vinh dự đến đó.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày chiến thắng Điện Biên Phủ.
Nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã tổ chức các hoạt động ý nghĩa giúp thiếu nhi hiểu hơn.
Chiến thắng Điện Biên Phủ như tổ chức Chiến sĩ nhỏ Điện Biên, thi vẽ tranh tự hào chiến thắng 70 năm Điện Biên Phủ.
Thi tìm hiểu tem biêu chính với chủ đề 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ qua con tem biêu chính.
Thông qua những hoạt động này nhằm khơi dậy niềm tự hào dân tộc, lòng biết ơn sâu sắc của thế hệ măng non.
Đối với sự hy sinh của các thế hệ cha anh, từ đó tiếp tục phấn đấu rèn luyện để trở thành công dân có ích cho quê hương đất nước.
Thưa quý vị, Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức triển lãm ảnh với chủ đề.
Chiến thắng Điện Biên Phủ, sức mạnh Việt Nam, tầm vóc thời đại, tại phố đi bộ Nguyễn Huệ và đường Đồng Khởi, quận.
Ban tổ chức trưng bày 97 hình ảnh với chủ đề Chiến thắng Điện Biên Phủ, sức mạnh Việt Nam, tầm vóc thời đại.
Tái hiện lại hoàn cảnh lịch sử, những chủ trương quyết định chiến lược, chiến thuật sáng suốt, tài tình của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp và Bộ Chỉ huy chiến dịch Điện Biên Phủ, diễn biến những trận đánh oanh liệt gắn với những địa danh lịch sử.
Như Him Lam, Độc Lập, đồi A1, sân bay Mường Thanh. Đặc biệt là tinh thần đại đoàn kết toàn dân từ cán bộ, chiến sĩ.
Đến lực lượng thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, tất cả vì Điện Biên Phủ chiến thắng.
Bên cạnh đó còn trưng bày những hình ảnh về cảnh quan thiên nhiên kỳ vĩ, văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc.
Thiểu số nơi đây với các lễ hội, chợ phiên, ẩm thực, trang phục truyền thống mang đậm bản sắc dân tộc, các giá trị văn hóa.
Lịch sử đặc trưng của từng địa phương nói riêng và vùng Tây Bắc nói chung. Triển lãm diễn ra đến hết ngày 12 tháng 5.
Thưa quý vị, sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã chủ trì cuộc họp về thí điểm hoạt động xe bốn bánh chạy bằng năng lượng điện.
Chở du khách trong khu vực hạn chế trên địa bàn các tỉnh có đề xuất hoạt động.
Sau 14 năm thí điểm, hiện cả nước có 35 địa phương, 118 đơn vị với 3.488 phương tiện tham gia thí điểm.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất Phó Thủ tướng Chính phủ xem xét trong thời gian từ nay đến khi dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và dự án luật đường bộ được Quốc hội thông qua và có hiệu lực từ tháng 1 năm 2025, cho phép 6 tỉnh Vĩnh Long, Phú Thọ, Bình Thuận, Trà Vinh, Quảng Trị, Hà Nam.
Được phép triển khai thí điểm hoạt động xe 43.

và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ
Chịu trách nhiệm quy định cụ thể hóa phạm vi hoạt động của các phương tiện, thực hiện nghiêm các quy định của luật giao thông đường bộ. Các phương tiện phải được đăng ký cấp phép theo đúng quy định của pháp luật. Giấy phép của người điều khiển phương tiện phải bảo đảm các quy định của pháp luật hiện hành, giao cho tổ chức cơ quan đang khai thác sử dụng quản lý phương tiện phải chịu trách nhiệm. Chiều qua ngày 6 tháng 5, một vụ sạt lở đất đã khiến cho 18 công nhân đang thi công dự án đường dây 500 kV mạch 3 đoạn qua Hà Tĩnh bị vùi lấp. Trong đó có
Vào khoảng 14 giờ 30 phút, trên khu vực dãy núi Hoàng Sơn, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh đã xuất hiện mưa rất to dẫn đến sạt lở đất.
Khiến 18 công nhân bị vùi lấp, trong đó có 3 công nhân đã bị tử vong, 4 công nhân bị thương và 11 công nhân đã được giải cứu ra khỏi hiện trường.
Đơn vị thi công đoạn này là công ty trách nhiệm hữu hạn xây lắp điện 4.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trời mưa to liên tục khiến nước khe suối chảy mạnh đã cuốn theo đất đá gây sạt lở đất nghiêm trọng.
Sau khi nắm bắt được thông tin, tỉnh Hà Tĩnh đã huy động 50 cán bộ chiến sĩ quân đội, công an vào hiện trường để hỗ trợ và đưa thi thể các công nhân ra khỏi hiện trường vụ sạt lở.
Thưa quý vị, sáng nay, Ban chỉ đạo nhà nước các chương trình, công trình, dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành năng lượng.
Cho tới nay mới chỉ có 520 trên 1.177 vị trí cột trên toàn tuyến được bàn giao để dựng cột kéo cáp và 7 trên 9 tỉnh chưa hoàn thành bàn giao tuyến cho chủ đầu tư.
Có tới 5 tỉnh vẫn chưa gửi.
Kiến góp ý về khung chính sách bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng theo yêu cầu của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong khi đó, sự cố lũ quét tại Hà Tĩnh ngày 6 tháng 5 khiến 7 công nhân thương vong, báo hiệu một giai đoạn khó khăn khi mùa mưa lũ đang đến gần.
Trước tình hình đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đề nghị lãnh đạo các tỉnh có dự án đi qua tiếp tục đôn đốc để đẩy nhanh tiến độ các hạng mục.
Các bộ ngành sớm có ý kiến thẩm định khung chính sách, đồng thời đề phòng những rủi ro thiên tai, sạt lở trên các công trường.
Điện Biên Phủ là điểm hẹn mà lịch sử dành cho những cuộc chiến tranh xâm lược trong thời đại ngày nay.
Ngày đêm, khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, máu trộn bùn non, làm nên chiến thắng lịch sử, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Có những cuộc hẹn thành hiện thực.
Và có những cuộc hẹn sẽ vĩnh viễn không thể.
Diễn ra. 70.
Năm trôi qua, Điện Biên Phủ hôm nay tự hào quá khứ, hướng tới tương lai, vươn mình mạnh mẽ, trở thành những biểu tượng cao đẹp của lương tri, hòa bình của thế giới.
Mời quý vị đón xem chương trình thời sự đặc biệt Điện Biên Phủ, điểm hẹn lịch sử được phát sóng vào lúc 18 h 30 phút ngày 7 tháng 5 trên kênh truyền hình Nhân dân.
Vâng, và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của chúng tôi.
Thân ái, chào tạm biệt.